Chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam kiểm tra phát hiện.
Trước đó kiểm tra tại một hộ kinh doanh ở thôn Văn Lâm 2, xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 1.010 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ có liên quan tới toàn bộ số hàng trên.